Tỉnh Quảng Nam có hơn 92 km đường sắt chạy qua địa bàn của 7 huyện, thị xã và thành phố.
Từ đầu năm 2018 đến nay, tình hình tai nạn giao thông đường sắt ở tỉnh Quảng Nam tăng cao đáng báo động.
Nguyên nhân dẫn đến các vụ tai nạn chủ yếu là do ý thức chấp hành luật giao thông đường sắt của người dân còn chưa cao.
Cộng với việc có quá nhiều đường ngang dân sinh bất hợp pháp tồn tại.
Mặc dù vậy, đến nay, chính quyền và ngành chức năng của tỉnh Quảng Nam vẫn chưa có giải pháp nào hữu hiệu.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường sắt.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Mới đây, tại km 848+650 tuyến đường sắt Bắc Nam, đoạn qua xã Bình Quế, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đã xảy ra vụ tai nạn đường sắt làm ông Đặng Văn Mười, 41 tuổi, ở thôn Bình Hội, xã Bình Quế, tử vong tại chỗ.
Theo người dân địa phương, tuyến đường ngang dân sinh này, người ở các xã Bình Quế, Bình Trung, Bình Chánh, Bình Tú.
Đi lại đông nhưng không có rào chắn, đèn tín hiệu. Trong khi đó, biển cảnh báo thì cũ kỹ và bị che khuất tầm nhìn.
Tỉnh Quảng Nam hiện có 61 đường ngang hợp pháp và 79 đường ngang do người dân tự mở.
Trong số 61 đường ngang trên địa bàn tỉnh do ngành đường sắt quản lý, có 26 đường ngang có gác.
Đường ngang cảnh báo bằng cần chắn tự động.
và 16 đường ngang cảnh báo bằng biển báo.
Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Nam cho biết, trong năm 2017, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 6 vụ tai nạn đường sắt.
làm chết 5 người và bị thương 2 người.
Và trong 11 tháng năm 2018 đã xảy ra 7 vụ, làm chết 6 người và bị thương một người.
Trong năm 2018 này, chúng tôi đã thực hiện được một số việc như sau.
Thứ nhất là chúng tôi đã phối hợp với cơ quan quản lý đường sắt để tổ chức thống kê rà.
Soát lại toàn bộ cái hệ thống cái đường ngang này và đã tổ chức phối hợp với nhân dân địa phương.
Với chính quyền địa phương để phát tầm nhìn, để mở rộng, mở thông tầm nhìn để tạo điều kiện thuận lợi cho xe cộ qua lại thuận lợi.
Thứ hai là chúng tôi đã triển khai cái việc là sửa chữa mặt đường, sơn gồ giảm tốc cũng như là tăng cường các cái biển báo, biển cảnh báo.
Để giảm thiểu tai nạn giao thông đường sắt trong thời gian tới, Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Nam sẽ tiếp tục phối hợp với ngành đường sắt.
Ra soát lại các đường ngang dân sinh bất hợp pháp, kiên quyết tháo rỡ và xử lý những trường hợp vi phạm trong hành lang an toàn giao thông đường sắt.
Trên cơ sở đó, tiến hành lắp đặt thêm rào chắn, đèn cảnh báo tại những nơi đông người, phương tiện qua lại.
Đầu tư xây dựng đường gom, đồng thời tăng cường tuyên truyền, vận động người dân nâng cao ý thức và chú ý hơn nữa khi đi qua đường sắt.